Liên quan đến việc Hà Nội bỏ quy định cách ly tập trung đối với khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều khách sạn nằm trong danh sách đón khách cách ly trong các chuyến bay này cho biết đã hoặc sẽ hoàn trả tiền đặt cọc, tiền đặt phòng cho các khách.
Sau khi có văn bản mới thay đổi yêu cầu cách ly của thành phố Hà Nội.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khách sạn Hyatt Regency West Hà Nội là một trong ba khách sạn 5 sao nằm trong danh sách 20 khách sạn.
Được Ubnd tp Hà Nội chỉ định để phục vụ cách ly y tế tập trung.
Trước đó, khách sạn này đã có kinh nghiệm thực hiện cách ly tập trung với các tổ bay của các hãng hàng không.
Các đoàn chuyên gia và những đối tượng khách cách ly khác.
Trước thông tin từ ngày 10 tháng 10, Hà Nội áp dụng cách ly tập trung 7 ngày với người đi máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến.
Khách sạn này đã thực hiện chính sách giảm tới 30% chi phí cách ly.
Nhưng sau đó, kế hoạch này đã có sự điều chỉnh khi hành khách không phải cách ly tập trung nữa.
Thì về phía khách sạn đã có sự hỗ trợ thỏa đáng dành cho hành khách đã đặt phòng tại đây.

Hôm qua thì cũng còn đến 50-60 phòng trống cơ. Thế nhưng mà số lượng về thì chỉ được có khoảng 4-5 phòng thôi.
Và đến khi về đến nơi thì khi có thông tin là không phải cách ly nữa thì khách về thẳng nhà.
Thế và khách sạn thì cũng nhất trí là sẽ thanh toán toàn bộ lại tiền cho khách.
Một số khách sạn khác như khách sạn Mường Thanh Hà Nội, Sunway cũng cho biết trong đợt đầu tiên này.
Họ cũng chưa nhận khách nào bay từ tp hcm ra.
Tuy nhiên nếu có thì cũng sẽ tạo điều kiện hoàn trả lại phí đặt cọc.
Theo như danh sách thành phố Hà Nội công bố.
Trước đó và giá dịch vụ để hành khách đi máy bay từ sân bay Tân Sơn Nhất ra sân bay Nội Bài.
Và lưu trú tại Hà Nội lựa chọn làm nơi cách ly tập trung.
Thì mức giá giao động từ 1,3 triệu đồng đến hơn 3 triệu đồng một phòng.
Có bao gồm ăn uống, giặt đồ.
Đây đều là mức giá được điều chỉnh giảm sâu so với thực tế để phục vụ người dân với những nhu cầu khác nhau.
Nếu không chọn cách ly tập trung ở những khách sạn này.
Hành khách có thể chọn cách ly tại các cơ sở tập trung khác của thành phố.
Khi mà nhận được thông tư của.
Sở Y tế và của Ủy ban thành phố để đón khách từ Sài Gòn về.
Thì khách sạn cũng luôn là sẵn sàng.
Lúc khách sạn đã là khu vực cách ly là lúc nào cũng luôn luôn sẵn sàng.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, nhất là tại địa điểm cách ly tập trung tại các khách sạn.
Lực lượng công an đã thực hiện các biện pháp kiểm tra, giám sát đối với hành khách đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Phối hợp với công an các tỉnh thành phố khác.
Có liên quan để thực hiện quản lý hành khách đi và đến.
Công an phường đã phân công cán bộ chiến sĩ.
Thường trực 24 trên 24 tuần tra xung quanh khu vực điểm cách ly.
Đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông tại khu vực cách ly.
Không cho đối tượng trong diện cách ly ra vào tự do.
Với việc thay đổi không cần phải cách ly tập trung hành khách từ tp hcm ra Hà Nội.
Đã giúp hành khách tiết kiệm được khoản chi phí lên tới hàng chục triệu đồng.
Cho đợt cách ly tập trung này.
Nhưng mặt khác, rõ ràng việc khách hủy phòng cũng ảnh hưởng tới doanh thu của các khách sạn.
Tuy nhiên, việc hoàn tiền cho khách hàng đã đặt phòng tại một số khách sạn trong đợt này.
Là sự sẻ chia đáng quý với những khó khăn chung.